Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ sáu ngày 14 tháng.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Cục Hải quan Đà Nẵng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra, khám xét lô hàng từ Nigeria về cảng Tiên Sa Đà Nẵng.
Phát hiện số lượng lớn hàng hóa nghi là ngà voi và vẩy tê tê.
Lô hàng này được khai báo là hạt điều vận chuyển từ Nigeria về cập cảng Tiên Sa Đà Nẵng ngày 5 tháng 1 năm 2022.
Qua khám xét sơ bộ đã phát hiện hơn 456 kg nghi là ngà voi và 6,2 tấn nghi là vẩy tê tê.
Thuộc danh mục các loài động vật thực vật hoang dã.
Quy định trong phụ lục của Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
Mới đây, Công an An Giang vừa tạm giữ hơn 5.000 đôi giày dép.
Không rõ nguồn gốc.
Qua công tác nắm tình hình, công an phường Châu Phú A đã tiến hành kiểm tra tại địa chỉ.
Số 156 đường Cự Trị, khóm 6, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong nhà bà Tuệ có 5.035 đôi giày dép các loại.
Không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc tại thời điểm kiểm tra.
Trị giá số giày dép trên khoảng 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn kiếm.
Tiền nhanh của nhiều người trong thời điểm ảnh hưởng dịch cuối năm, các hoạt động lừa đảo.
Núp bóng tuyển cộng tác viên bán hàng, cộng tác viên đăng bài online lại nở rộ.
Đối tượng bị nhắm tới lại chính là những người đang gặp hoàn cảnh khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Phản ảnh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Quảng Ngãi.
Em Trần Thị Lan, 21 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi, là sinh viên năm cuối của một trường đại học.
Ở thành phố Hồ Chí Minh. Do dịch bệnh, em Trần Thị Lan sống ở quê nhiều tháng qua.
Do hoàn cảnh khó khăn, cần công việc làm trang trải gia đình, Trần Thị Lan đã lên mạng tìm việc làm qua mạng. Thì về phần phần chủ đạo.
Từ đây em bị sập bẫy lừa từ trang Facebook công việc tại nhà.
Bị em thanh toán, em cũng thanh toán nhưng mà em kêu em không đủ tiền.
Cái sai chỉ biểu em chuyển một nửa rồi chỉ cho mượn.
Nhưng mà em kêu là dễ thì để em chuyển qua với cái điện gọi với cầu xin.
Rồi chị năn nỉ với khóc lóc, cái kêu có thứ với kêu chị cũng bỏ tiền vô đó chung mà.
Chứ bây giờ em bỏ chị nửa chừng nè, xong cái.
Em mới chuyển qua xong có chạp sau em thấy hệ thống chưa.
Họ không chuyển tiền lại cho em á, em mới điện cho chị các thứ mà chị chặn Facebook của em.
Trò lừa từ việc tìm cộng tác viên online với đủ các loại hình khác nhau.
Nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp, phụ nữ hay sinh viên.
có hoàn cảnh khó khăn muốn kiếm thêm tiền trang trải.
Để tìm con mồi, các đối tượng đăng bài, chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Mỗi một đơn hàng thanh toán sẽ được hưởng chênh lệch 10 đến.
Nhiều nạn nhân bị mờ mắt trước cách kiếm tiền dễ dàng.
Nên đi vay mượn, xoay sở, lấy vốn thanh toán cho các đơn số tiền lớn để hưởng hoa hồng. Hãy hết sức thận trọng, kiểm soát kỹ thông tin trước khi thực hiện các giao dịch qua mạng xã hội. Không nên chuyển tiền đặt cọc hay là chuyển đủ tiền khi mua hàng qua mạng xã hội để mà tránh cái nguy cơ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đặc biệt là không chuyển tiền cho bất cứ ai với bất kỳ cái yêu cầu nào khi không có căn cứ.
Từ những vụ việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trước thủ đoạn lừa đảo mới này.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Vụ cam năm 2021, dưới tác động của dịch Covid-19, những người trồng cam ở Nghệ An.
Phải tiếp tục đối mặt với tình cảnh cam vào vụ thu hoạch nhưng không có thương lái thu mua.
Huyện Quỳ Hợp, Nghệ An có hơn 2.000 hectare.
Trái với cảnh nhộn nhịp thương lái thu mua như những năm trước thì năm nay không khí im ắng.
Nhiều nhà vườn chỉ bán cam với giá khoảng 5 đồng một kg nhưng không ai thu mua.
Những năm trước, thời điểm này, các nhà vườn đã bán được gần nửa vườn.
Giá cũng giao động từ 12 đến 15 đồng một kg.
Nhằm bảo tồn tài nguyên thiên nhiên và phát huy giá trị tiềm năng du lịch tại Quảng Bình.
Thời gian qua, nhiều tour du lịch khám phá mạo hiểm tại những cánh rừng nguyên sinh.
Đã được đưa vào thử nghiệm, đã mang đến cho du khách những trải nghiệm độc đáo.
Đây được xem là những sản phẩm du lịch mới, thu hút du khách trở lại Quảng Bình.
Sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19.
Với khu dự trữ thiên nhiên Động Châu Khe Nước, anh Trần Văn Nam đã có trải nghiệm đáng nhớ.
Đây là lần đầu tiên anh được trải nghiệm tham quan hệ sinh thái rừng nhiệt đới.
Ở độ cao gần 700 mét so với mực nước biển.
Lần đầu tiên tham gia tour và cũng như thực hiện đu dây vượt thác này thì phải nói sử dụng một từ thôi.
Đó là rất là phê ạ và rất là tuyệt vời.
Hy vọng với cái tour này sẽ đưa Quảng Bình có một trải nghiệm mới dành cho du khách.
Những năm trở lại đây.
Ngoài du lịch truyền thống là các hang động tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Nhiều sản phẩm du lịch khám phá, trải nghiệm ở các địa phương khác trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Cũng đã được đưa vào khai thác, bước đầu đem lại hiệu quả thu hút du khách đến tham quan khám phá.
Khu dự trữ thiên nhiên Động Châu Khe Nước Trong có diện tích hơn 22.000 ha rừng đặc dụng.
Có giá trị cao về đa dạng sinh học.
Ở đây thì có nhiều khe suối, các cái khu rừng nguyên sinh có tiềm năng về phát triển du lịch sinh thái.
Du lịch trải nghiệm. Tôi cũng đã mời gọi các cái nhà đầu tư đến để khảo sát và khai thác.
Các cái sản phẩm du lịch ở đây để nhằm bảo tồn tính đa dạng sinh học của cái khu rừng này.
Những ngày đầu năm 2022, lượng khách tham quan đến Quảng Bình ngày một tăng so với những tháng trước.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho địa phương này.
Những sản phẩm du lịch khám phá, mạo hiểm sẽ góp phần thu hút du khách đến với Quảng Bình ngày một nhiều hơn.
Qua đó, từng bước phục hồi ngành du lịch.
Sau thời gian dài bị gián đoạn do dịch covid mười chín.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua các tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Năm 2021, thực hiện các chính sách hỗ trợ theo nghị quyết 68 và nghị quyết 100.
Ngành bảo hiểm xã hội đã hỗ trợ người lao động, doanh nghiệp gần 44.000 tỷ đồng.
Từ các quỹ bảo hiểm xã hội và bảo hiểm thất nghiệp.
Hàn Quốc vừa thông báo chính sách gia hạn thời gian làm việc một năm cho người lao động.
Theo chương trình EPS hợp pháp sẽ được gia hạn cư trú để có thể tiếp tục làm việc tại Hàn Quốc.
trung quốc sẽ tạm dừng làm tổ chức thông qua thảm khóa từ ngày ba mươi một tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
tất hai mươi chín tháng chạm tháng thông tử đến ngày mười sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai hôm sáu tháng thiên năm nhân dân

Tháng Giêng năm Nhâm Dần. Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, đặc biệt trong giai đoạn nghỉ lễ.
Cuối năm, trên cơ sở chính phủ đồng ý kế hoạch khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ, chở khách bắt đầu từ ngày 1.
bắt đầu từ ngày mười một tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Các hãng hàng không nội địa đã chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch, nguồn lực.
Để khai thác loạt đường bay quốc tế đến các thị trường khách trọng điểm của Việt Nam.
Khoảng 2 tháng nay, người trồng dừa ở Trà Vinh rất phấn khởi bởi giá dừa khô liên tục tăng.
Hiện dừa khô được thương lái mua tại vườn có giá 110.000 đồng một chục.
Quả, tăng 30.000 đồng một chục so với 2 tháng trước đó.
Thưa quý vị, thời gian gần đây xuất hiện một số đối tượng tự xưng là tổng đài viên.
Của cảnh sát giao thông gọi điện thông báo xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Qua hình ảnh hay còn gọi là phạt nguội, rồi yêu cầu người dân cung cấp thông tin cá nhân.
Mã OTP của ngân hàng, sau đó chiếm đoạt tài sản.
Nhiều người dân do thiếu cảnh giác nên đã mất tiền oan cho những đối tượng lừa đảo.
Để hiểu rõ hơn thủ đoạn này, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đầu tháng 12, người đàn ông này nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Người gọi tự xưng là cảnh sát giao thông vừa phát hiện anh lái xe vi phạm với lỗi vượt đèn vàng.
Không chấp hành tín hiệu giao thông.
Lỗi này phải nộp phạt 4 triệu đồng và tước bằng lái xe 2 tháng.
Nếu muốn nhẹ thì chuyển cho chúng 2 triệu đồng để lo liệu, tránh rắc rối sau này.
Họ có yêu cầu tôi chuyển số tiền là 2 triệu.
Nếu mà không nộp phạt thì.

Cần phải thấy rằng trong thời gian gần đây.
Lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ, của mạng viễn thông.
Thì rất nhiều những hành vi lừa đảo.
Với nhiều những chiêu trò tinh vi đang diễn ra rất là nhức nhối trên không gian mạng.
Thế người dân cần phải nâng cao ý thức.
Cảnh giác. Các cái thủ tục nộp phạt sẽ được tiến hành tại trụ sở các cơ quan có chức năng.
Chứ không có cái chuyện là yêu cầu nộp tiền qua tài khoản.
Thứ hai là không có chuyện tài khoản đứng tên cá nhân.
Người dân phải nắm được cái quy trình làm việc như vậy.
Không có chuyện là gọi điện nhắn tin mà yêu cầu là gửi tiền đến cái tài khoản.
Quý vị, trồng rau trên sân thượng đang là xu hướng được nhiều gia đình ở thành phố lựa chọn, không chỉ mang lại.
Có nhiều ưu điểm như nhỏ gọn, dễ chăm sóc, mang lại những sản phẩm rau.
Sạch, xanh và an toàn cho sức khỏe.

đối với xe phi phạm hệ thống sẽ hiện thông tin về thời gian địa điểm
Mang lại nguồn thực phẩm an toàn. Và thông tin này cũng sẽ khép lại.

ngăn ngừa tình trạng giả danh cảnh sát giao thông để lừa đảo chiếm tạm biệt của người dân
thưa quý vị trồng rau trên sân thường đang là xu hướng được nhiều gia đình ở thành phố lựa chọn
không chỉ mang lại không gian xanh cho ngôi nhà mà còn có nhiều ưu điểm như nhỏ gọn dễ chăm sóc

để có một vườn rau đẹp mang lại nguồn thực phẩm an toàn